Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh Sức Khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, biến thể Omicron kể từ khi xuất hiện đã trở thành một từ ngữ được nhắc đến rất nhiều.
Tuy nhiên, chưa chắc mọi người đã phát âm đúng về từ này.
Một cuộc khảo sát tại Mỹ cho kết quả rằng Omicron là từ rất khó để phát âm chính xác.
Vậy rốt cuộc từ này phát âm thế nào mới chuẩn? Mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Công ty US Captioning Company Mỹ chuyên về cung cấp phụ đề cho các sự kiện phát sóng trực tiếp trên truyền hình.
Và phòng xử án mới đây đã tiến hành một cuộc khảo sát để xác định ra những từ và tên người dễ khiến độc giả và khán giả đọc sai nhiều nhất.
Kết quả cho thấy Omicron, tên dùng để chỉ biến thể virus SARS-CoV-2 mới được phát hiện ở Nam Phi hồi tháng 11 vừa qua.
Là từ rất khó để phát âm chính xác.
Omicron đặt theo chữ O trong tiếng Hy Lạp, nếu đọc đúng sẽ phải là Omicron hoặc là Amucran.
Tùy theo cách đọc theo tiếng Anh Anh hay tiếng Anh Mỹ, nhiều khán giả cũng đọc sai tên của ca sĩ Alice.
Mặc dù tên chính xác là rất giống với A-list, Alistair.
Những từ tên người, tên địa danh thường bị đọc sai khác còn có Stefanos Tsitsipas, tay vợt tennis hạng tư thế giới.
Chugi, tiếng lóng dùng để chỉ người vật gì đó lỗi thời.
Ever Given, con tàu mắc cạn trên kênh đào Suez, vốn hay bị đọc nhầm thành Evergreen, chủ sở hữu con tàu.
Vì thế, biến thể mới của virus SARS-CoV-2 này là một từ khó để đọc, nên nếu phát âm chuẩn theo tiếng Hy Lạp thì nó sẽ là Omicron.
Trước đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đặt tên cho biến thể mới Nam Phi là Omicron, thay cho tên gọi B.1.1.
WHO đã xếp biến thể này vào biến thể đáng lo ngại của virus SARS-CoV-2.
Omicron rốt cuộc có ý nghĩa ra sao và tại sao lại được lấy làm tên của biến thể mới này?

Cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Omicron là chữ cái thứ 15 trong bảng chữ cái Hy Lạp.
Bản thân từ Omicron dịch từ tiếng Hy Lạp có nghĩa là nhỏ bé.
Nguồn gốc của Omicron có thể truy ra từ Hy Lạp cổ đại.
Hệ thống bảng chữ cái Hy Lạp ban đầu được phát triển ở Hy Lạp vào khoảng 1.000 năm trước công nguyên.
Hệ thống này là tổ tiên trực tiếp hoặc gián tiếp của tất cả các bảng chữ cái châu Âu hiện đại.
Bằng cách sửa đổi một chút thông qua việc thêm và bớt một số chữ cái.
Việc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Quyết định đặt tên cho biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Mang mã B11529 là Omicron đã khiến nhiều người ngạc nhiên.
Khi nếu theo thứ tự trong bảng chữ cái Hy Lạp.
Thì chữ tiếp theo ngay sau biến thể gần nhất là WHO đặt phải là Nu và C.
Hiện tại, WHO đã liệt năm biến thể của virus SARS-CoV-2 vào danh sách đáng lo ngại.
Và hai biến thể vào danh sách đáng quan tâm mà cái tên gần nhất là Mu.
Nhiều người cho rằng chuyện WHO bỏ qua các tên Nu hay Si.
Mà lấy tên Omicron là cố ý.
Nu sẽ dễ gây lẫn lộn với new theo nghĩa tiếng Anh là mới.
Và C dễ gây ra việc kỳ thị một khu vực.
Theo một biên tập viên cấp cao tại tờ The Telegraph của Anh.
Một nhà báo tại Washington Examiner, Mỹ thì dẫn một số ý kiến cho rằng.
C là một cái họ phổ biến và phương pháp hay nhất của WHO.
Để đặt tên bánh tráng gây xúc phạm cho bất kỳ nhóm văn hóa.
Xã hội, quốc gia, khu vực, nghề nghiệp và dân tộc nào.
Xi cũng là phiên âm họ của Chủ tịch nước Trung Quốc.
Ông Tập Cận Bình.
WHO giải thích thế nào?
Câu trả lời của người phát ngôn WHO, tiến sĩ Margaret Harris.
Phần nào xác nhận một số giả thuyết liên quan đến chuyện.
Tại sao WHO bỏ qua hai chữ cái Nu và C trong bảng chữ cái Hy Lạp.
Mà đặt tên biến thể mới của virus SARS-CoV-2 là Omicron.
Cái từ nu có thể khiến mọi người bối rối khi nghĩ nó là một biến thể mới.
Hay một cái tên.
Và bởi vì C là một cái họ phổ biến và chúng tôi đã đồng ý.
Tuân theo các quy tắc đặt tên nhằm tránh sử dụng.
Địa danh, tên người, động vật, v v để tránh bị kỳ thị.
Theo tiến sĩ Harris.
WHO đặt tên biến thể B11529 mới được tìm thấy của virus SARS-CoV-2.
Là Omicron trong cuộc họp khẩn cấp vào ngày 26 tháng 11.
Phù hợp với thông lệ đã được áp dụng trước đó là đặt tên các biến thể mới.
Theo các chữ cái trong bảng chữ cái Hy Lạp.
Thay vì đặt tên chúng theo các quốc gia nơi biến thể này được phát hiện đầu tiên.
Nhằm ngăn chặn sự kỳ thị.
Việc đặt tên biến thể Omicron theo bảng chữ cái Hy Lạp.
Là thông lệ đã được thống nhất từ trước của WHO.
Tuy nhiên, về nguyên nhân, bỏ qua hai từ trước đó trong bảng chữ cái Hy Lạp.
Để đến với từ Omicron cũng dựa trên nhiều nguyên nhân khác nhau.
Mà chúng tôi vừa nêu ở trên.
Ngoài ra, trước khi được thống nhất với tên gọi Omicron.
Biến thể mới có nguồn gốc từ Nam Phi này đã được gọi với tên gọi khác là B.1.1.
Vậy tại sao biến thể này lại có tên ban đầu như vậy?
Quý vị hãy theo dõi ngay sau đây.
Theo Watts, nhờ một bài báo được xuất hiện trên The Nature vào tháng 7 năm 2020.
Biến thể SARS-CoV-2 mới có tên là B.1.1.
Chuỗi các chữ cái và số này không được xếp lộn xộn.
Mà một số duy nhất đặt sai vị trí hoặc bị bỏ sót sẽ thay đổi ý nghĩa của tất cả.
Báo cáo của các nhà sinh vật học từ các trường đại học Edinburgh, Oxford và Cambridge, Anh.
Đã viết ít nhất 35 trình tự mã di truyền của virus SARS-CoV-2 mới đã có sẵn.
Khi các biến thể xuất hiện, chúng cần được đặt tên.
Trước khi các tài liệu khoa học và truyền thông trở nên bối rối hơn nữa, các nhà khoa học lưu ý.
Hệ thống mà các nhà khoa học này thiết lập là Pango, từ Latin có nghĩa là tôi ghi hoặc tôi thiết lập.
Chữ cái đầu tiên trong tên trình tự biểu thị dòng gốc của virus.
Sự tương đồng về mặt di truyền của virus với tổ tiên gần nhất trong tự nhiên.
Ví dụ các virus dòng A đầu tiên nhất có hai phân tử di truyền chủ đạo.
Nucleotide xuất hiện ở những vị trí giống nhau trong mã di truyền giống như hai virus ở dơi.
Những virus thuộc dòng A này được lấy mẫu vào ngày.
5 tháng 1 năm 2020 tại Vũ Hán, Trung Quốc.
Các virus thuộc dòng B đầu tiên được lấy mẫu vào ngày 24 tháng 12 năm 2019 tại Vũ Hán.
Nhưng vì chúng có các nucleotide khác nhau ở những vị trí di chuyển đó nên chúng tạo thành dòng tiếp sâu.
Virus từ những dòng này được phân loại thành A1 hoặc B1.
Ví dụ loại B1 đề cập đến biến thể có nguồn gốc từ đợt bùng phát COVID-19 ở Italia vào đầu năm 2020.
Để một biến thể SARS-CoV-2 được coi là nhánh hợp pháp của một dòng hiện có.
Các nhà khoa học đã đặt ra một số nguyên tắc bao gồm.
Biến thể này nên được truyền từ nơi được phát hiện đầu tiên sang một dân số khác biệt về địa lý.
Như một quốc gia khác, một tỉnh khác của một quốc gia rộng lớn và đông dân.
Biến thể phải có ít nhất một khác biệt chủ đạo ở nucleotide từ tổ tiên của nó.
Ít nhất 95% mã di truyền phải được giải trình tự tối thiểu 5 lần từ 5 mẫu khác nhau.
Tuy đã từng được gọi với những tên khác nhau, nhưng hiện nay sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đặt tên cho biến thể mới của SARS-CoV-2.
Là Omicron, cả thế giới đã thống nhất gọi theo tên này.
Liên quan tới tên gọi của biến thể Omicron, một sự việc hy hữu xảy ra mới đây cũng khiến nhiều người quan tâm.
Một doanh nhân người Siberia của Nga đã đệ đơn kiện văn phòng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tại Nga lên tòa án trọng tài Moscow về việc sử dụng tên Omicron cho biến thể mới.
Ông lo ngại việc WHO đặt tên biến thể SARS-CoV-2 mới là Omicron đang hủy hoại hình ảnh.
Của công ty ông.
Cũng tên là Omicron.
Giám đốc điều hành của mạng lưới các phòng khám nhãn khoa Omicron, ông Alexander Bada.
Giải thích quyết định nộp đơn kiện vào ngày 30 tháng 11.
Tên doanh nghiệp của chúng tôi đã đăng ký thương hiệu, hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực y tế và chăm sóc sức khỏe.
Việc đặt tên biến thể mới làm tổn hại đến danh tiếng của chúng tôi.
Ngày 3 tháng 12, đài truyền hình Nga RT của Nga đưa tin trong đơn kiện WHO được gửi tới tòa án trọng tài Moscow.
Ông Alexander Bada phản đối về.
WHO sử dụng tên gọi Omicron cho biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 và cả những biến chủng virus khác.
Hãy nghĩ về điều đó nếu ai trong người thân hoặc bạn bè của bạn chết vì biến thể Omicron.
Bạn khó có thể đến phòng khám có cùng tên, ông Bada nói.
Ông Bada đã đầu tư một số tiền lớn vào việc quảng cáo các phòng khám của mình.
Giờ đây do sự bùng phát của biến thể, các kết quả tìm kiếm về biến thể Omicron đã thay thế.
Các hoạt động quảng cáo của ông Bada.
Ông gặp những tổn thất tài chính to lớn.
Các biến thể COVID-19 cho đến nay được đặt tên theo các chữ cái trong bảng chữ cái Hy Lạp.
Vì tính trung lập về địa lý và chính trị.
Biến chủng Omicron ban đầu mang mã B11529 được Nam Phi thông báo với Tổ chức Y tế Thế giới WHO hồi tuần trước.
Sau đó được WHO xếp vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Đến nay, ít nhất 38 quốc gia và vùng lãnh thổ đã ghi nhận các ca nhiễm biến chủng này.
Làm tăng nguy cơ về làn sóng lây nhiễm nguy hiểm.
Điều này báo hiệu cuộc chiến với đại dịch chưa kết thúc.
Ông Anatoly Aston, một nhà virus học người Nga tại Viện Nghiên cứu Dịch tễ học và Vi sinh vật học Gamaleya.
Nơi đã phát triển vaccine Sputnik V của Nga, đặt nghi ngờ về mức độ nghiêm trọng của biến thể mới.
Theo ông, số lượng đột biến cao có nghĩa là nó có bộ gen không ổn định, nó sẽ trở nên ít nguy hiểm hơn.
Vì khi có một số lượng lớn các đột biến sẽ dẫn đến việc suy yếu khả năng gây bệnh của virus.
Vụ kiện tụng này gây nhiều sự chú ý.
Tuy nhiên, việc biến thể Omicron.
Đã được Tổ chức Y tế Thế giới đặt tên và cả thế giới đã thống nhất gọi như vậy.
Những ai còn thắc mắc về Omicron phát âm đúng là như thế nào, qua thông tin này chắc cũng phần nào giải đáp được thắc mắc.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian để theo dõi chương trình của chúng tôi trên kênh YouTube Sức Khỏe Đời Sống.
Quý vị hãy like, subscribe và bật chuông thông báo để nhận thêm những thông tin.
xin chào và hẹn gặp lại